Ngày 10 tháng 2, tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm khởi nghĩa Yên Bái, ngày 10 tháng 2 năm 1930, ngày 10 tháng 2 năm 2020.
Đánh giá cao ý nghĩa lịch sử của cuộc khởi nghĩa và tinh thần đấu tranh của Nguyễn Thái Học và các nghĩa sĩ.
Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, cấp bằng công nhận khu di tích mộ Nguyễn Thái Học.
Và các chiến sĩ hy sinh trong cuộc khởi nghĩa Yên Bái, là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Kỷ niệm 90 năm khởi nghĩa Yên Bái là dịp để cán bộ, đảng viên và nhân dân các dân tộc tỉnh Yên Bái.
Khắc sâu giá trị lịch sử, tinh thần yêu nước bất khuất của Nguyễn Thái Học và các chiến sĩ hy sinh.
Trong cuộc khởi nghĩa Yên Bái, khơi dậy lòng tự hào, tiếp thêm động lực, sức mạnh, chung sức đồng lòng.
Vượt qua mọi khó khăn, thách thức đưa Yên Bái phát triển.